Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam có 19 nhà máy nhiệt điện, ngoài ra còn có các nhà máy sản xuất hóa chất, phân bón, luyện thép.
Hàng năm các nhà máy này đã thải ra môi trường khoảng 11 triệu tấn tro, 5 triệu tấn xỉ đáy lò và khoảng 4 triệu tấn bã thạch cao.
Đây là nguồn phát thải nguy hại đối với môi trường, gây nên nhiều hệ lụy.
Biến những núi cho xỉ gây tác động xấu đến môi trường thành nguồn nguyên liệu sản xuất là mục tiêu mang tính chất thời đại.
Nhằm từng bước thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế nhưng không đánh đổi, không để môi trường, chất lượng cuộc sống của người dân trở thành cái giá phải trả.
Theo kết quả nghiên cứu khoa học, sự tồn tại lâu dài tại các bãi chứa với số lượng lớn các độc tố trong cho xỉ sẽ gây ra nhiều vấn đề môi trường nghiêm trọng.
Các kim loại nặng có hại trong cho xỉ như arsen, kẽm, niken có thể bị thẩm thấu ra môi trường, gây ô nhiễm các vùng đất, các nguồn nước mặt và nước ngầm lân cận.
Để ngăn chặn mối nguy hại từ phát thải của các nhà máy nhiệt điện, nhà máy hóa chất phân bón.
Năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 1696 về một số giải pháp thực hiện xử lý tro xỉ, thạch cao để làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
Không chỉ xác định các giải pháp, quyết định 1696 cũng đã xác định rõ những mục tiêu, lộ trình thực hiện.
Theo đó, xử lý phế thải nhằm bảo đảm tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật để sử dụng làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
Đồng thời giảm diện tích bãi thải và tiết kiệm tài nguyên khoáng sản trong sản xuất vật liệu xây dựng.
Các nhà máy nhiệt điện than có tác động đến môi trường vì nó sử dụng rất nhiều than và nó là nguồn phát thải những chất có thể gây tác hại đến môi trường.
Vấn đề đặt ra ở chỗ là kèm theo cái sự phát triển nhiệt điện than thì phải có những biện pháp xử lý thật tốt, thật hoàn chỉnh để bảo đảm sao cho những cái chất phát thải đó là không gây hại đến môi trường.
Các nhà máy nhiệt điện than là những công trình rất lớn, tiền đầu tư là trung bình.
Từ 1 đến vài tỷ đô la. Cho nên những cái công trình xử lý môi trường đó nó cũng nằm trong cái dự án.
Mà khi các cơ quan phê duyệt cái dự án đó là đã xét đến cái chuyện là phải bảo đảm xử lý môi trường thì mới duyệt dự án.
Chính phủ phải có cái chính sách, phải có cơ chế để mà làm thế nào thực hiện được cái việc sử dụng các cái tro xỉ của các nhà máy đó vào các cái sản xuất vật liệu xây dựng như xi măng hay là các cái loại khác của vật liệu xây dựng.
Thì cái đó nếu mà chúng ta tận dụng tốt các cái loại hình đó.
Chúng ta sẽ giảm thiểu đến mức mà có thể chấp nhận được.
Và muốn làm được như thế thì khi mà phê duyệt các dự án khả thi thì dứt khoát là cái vai trò của Bộ Khoa học Công nghệ.
Vai trò của Bộ Tài nguyên Môi trường cần phải rất là nghiêm túc và phải thật là chặt chẽ trong các cái tiêu chuẩn về môi trường.
Đến nay, sau hơn 2 năm triển khai, đã có những thay đổi căn bản.
Trước đây, các nhà máy vẫn thường xử lý một cách tự phát, chưa có ý thức trong việc xử lý phát thải.
Tro và thạch cao được sử dụng đúng với nghĩa của phế thải, tức là có người đến mua thì bán hoặc cho không, thậm chí bỏ mặc trong bãi chứa.
Trước những vấn đề trên, Bộ Công Thương cũng đã có chỉ đạo.
Đối với hệ thống xử lý khói lò, Tập đoàn Điện lực Việt Nam phải xây dựng lộ trình cải tạo hệ thống đốt khởi động lò.
Để có thể đưa hệ thống lọc bụi tĩnh điện vào ngay khi bắt đầu khởi động.
Khi chưa cải tạo, khắc phục được thì các nhà máy phải phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Để thông báo rộng rãi cho người dân biết về quá trình nhà máy khởi động lò để người dân tham gia giám sát.
Theo quy hoạch định hướng nhà máy nhiệt điện cũng như cơ sở sản xuất, dự báo đến năm hai nghìn.
Các nhà máy phát thải có thể thải ra từ 30 đến 40 triệu tấn phế thải một năm.
Để có thể chứa chỗ phế thải đó cần có khoảng 600.000 hectare, tức là 4 năm.
Thì mất diện tích của một xã có diện tích trung bình.
Vậy làm thế nào để giải quyết tận gốc mối nguy hại từ cho xỉ?
Trong khi yêu cầu phát triển kinh tế lại đang đặt ra mục tiêu các ngành, các địa phương, doanh nghiệp phải đẩy mạnh sản xuất.
Để giải quyết tận gốc vấn đề ô nhiễm môi trường do tác động của cho xỉ.
Quyết định số 1696 của Chính phủ đã làm rõ và khẳng định trách nhiệm của các chủ đầu tư nhà máy nhiệt chạy than.
Nhà máy phân bón hóa chất trong việc phân loại, sơ chế.
Đảm đủ tiêu chuẩn sử dụng làm vật liệu xây dựng, nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
Một nhà máy nhiệt điện mới đầu tư chỉ được sử dụng bãi chứa chất thải trong vòng 2 năm.
Còn các nhà máy đã hoạt động từ trước đến năm 2020 sẽ phải ra soát lại diện tích sử dụng bãi phế thải thừa.
Và cũng chỉ được sử dụng trong 2 năm.
1 triệu tấn tro xỉ thì có thể sản xuất ra 600 triệu viên gạch kích thước tiêu chuẩn.
Thế thì nếu như một năm mà chúng ta cần vào quãng độ 25 tỷ viên gạch.
Thì 600 triệu viên gạch.
Có nghĩa là một năm chúng ta cần tới 40 triệu tấn tro.
Mà như tôi báo cáo là đến năm 2030 với tỷ lệ nhiệt điện than như vậy thì chúng ta cũng mới chỉ có 20 triệu tấn tro thôi.
Tức là mới đáp ứng được một nửa thôi.
Cho nên muốn giải quyết được vấn đề tro xỉ thì biện pháp tốt nhất là phải sử dụng tro xỉ.
Chính sách để phát triển sản phẩm gạch không nung thì rất đúng.
Tuy nhiên, như chúng ta đều biết là các chính sách phát triển của nhà nước bao giờ cũng có độ trễ.
Cái việc ứng dụng và áp dụng các chính sách của nhà nước ở đâu đó.
Ở mỗi nơi đều có sự khác nhau về mặt thời gian và mức độ áp dụng.
Thì làm thế nào để doanh nghiệp có thể tồn tại trên thị trường?
Đấy chính là sự chủ động vận động của doanh nghiệp trên thị trường.
Phải có cái chính sách cho người sử dụng cái tro xỉ này.
Thay thế các nguồn tài nguyên chúng ta đang phải khai thác.
Thì chúng ta giải quyết được hai vấn đề lớn.
Đó là vấn đề tiết kiệm được diện tích đất đai, một cái hồ chứa mất rất nhiều.
Thứ hai là vấn đề giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Đây là vấn đề nhà nước phải chi.
Nhưng nếu chúng ta làm tốt việc này.
Thì chúng ta giải quyết không những tiết kiệm được tài nguyên thiên nhiên.
Mà chúng ta lại còn lại giải quyết được bài toán rất lớn là giảm thiểu ô nhiễm môi trường đến mức độ tối đa.
Và cái việc này là nó mang hiệu quả vô cùng to lớn.
Thực tế, một số dự án đi tiên phong trong sử dụng nguyên liệu từ cho xỉ.
Nhưng khối lượng tái chế vẫn còn quá ít, chưa lâu dài.
Và quan trọng là phần nhiều trong số đó vẫn là dự án đang trong quá trình triển khai.
Nghiên cứu và các doanh nghiệp còn đang rất thận trọng.
Trước những khó khăn về đầu ra của sản phẩm, nguồn vốn.
Mặc dù con đường còn rất nhiều khó khăn, nhưng tiềm năng trong tái chế cho xỉ đã được nhìn nhận.
Cho xỉ trở thành nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng vẫn luôn được khẳng định là giải pháp khả thi.
Và triệt để nhất đối với những núi cho xỉ phát thải từ các nhà máy.
Để tìm hiểu về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi.
Với ông Lê Thế Ngọc, Phó Vụ trưởng Vụ Vật liệu Xây dựng, Bộ Xây dựng.
Thưa ông, giải pháp sử dụng tro xỉ từ các nhà máy nhiệt điện.
Các nhà máy sản xuất hóa chất phân bón để sử dụng làm vật liệu xây dựng.
Đã được Thủ tướng Chính phủ đề ra từ năm 2010.
Đến nay tình hình thực hiện như thế nào thưa ông?
Quyết định 1696 khi vào thực tế cuộc sống thì nó đã có những cái phát huy rất là mạnh.
Các bộ ngành địa phương, khối quản lý nhà nước.
Cũng rất tích cực triển khai và triển khai rất có hiệu quả.
Rồi các chủ nguồn thải thì lựa chọn cái phương thức xử lý như thế nào là hợp lý.
Làm thế nào để tiêu thụ cao nhất cái lượng cho xỉ thải cao của mình.
Còn các doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng từ nhà máy xi măng.
Nhà máy vật liệu không sản xuất vật liệu không nung, sản xuất bê tông.
Và các loại vật liệu mà có thể sử dụng cho xỉ cao thì cũng hưởng ứng rất mạnh.
Tất nhiên đây là một cái vấn đề.
Lần đầu tiên ta làm mà phải giải quyết nhiều vấn đề, vấn đề rất lớn.
Nó liên quan đến nguồn lực, nó luôn liên quan đến điều chỉnh chính sách.
Nó liên quan đến phải thay đổi sản xuất.
Cho nên nó cũng phải có cái thời gian của nó.
Và 1696 đã có những kết quả bắt đầu là.
Giờ chúng ta đã xử lý được khoảng 5 triệu tấn.
Khoảng 30% cái lượng tro xỉ thải cao thải ra hàng năm.
Và tạo nên những cái nền tảng để cho thúc đẩy.
Cái xử lý này hiệu quả hơn, mãnh liệt hơn ở giai đoạn tiếp tới.
Các doanh nghiệp đang ứng dụng cái dự án sử dụng các cái sản phẩm phát thải từ tro xỉ.
Để sản xuất vật liệu xây dựng thì cho rằng những cái chính sách để hỗ trợ thì chưa tương xứng.
Vậy thì từ phía Bộ Xây dựng thì đánh giá như thế nào về ý kiến này ạ?
Trước hết là phải nói là phải chia sẻ với các doanh nghiệp.
Đây là vấn đề lớn, khó, đòi hỏi phải có nguồn lực, phải có quyết tâm.
Bởi vì người ta sản xuất vật liệu xây dựng là người ta kinh doanh.
Người ta kinh doanh phải hiệu quả, phải lợi nhuận.
Thì ở đây có những vấn đề khó khăn sinh mà người ta phải tính toán cân nhắc.
Để làm sao mà coi như để họ còn phát triển bền vững.
Về các chính sách ưu đãi thì trong quyết định 1696 nói thôi.
Quyết định 16 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ nói rõ là.
Được cái hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng mà sử dụng cho xỉ thải cao.
Thì được như cái hoạt động như tái chế chất thải để làm nguyên liệu sản xuất.
Và cái này đương được nhà nước quy định cái chính sách ưu đãi rất cao, phải nói là cao nhất.
Thế còn lại cái hoạt động mà sản xuất cái dây chuyền thiết bị để sản xuất vật liệu xây dựng đi.
Và vật liệu xử lý này thì cũng được ưu đãi như hoạt động sản xuất cơ khí trọng điểm.
Sản phẩm cơ khí trọng điểm và cũng làm cái ưu đãi cao.
Tất nhiên là nó rõ ràng quyết định ở tầm vĩ mô là như vậy, nhưng mà.
Chi tiết như thế nào để tổ chức thực hiện nó thuận lợi để cho người dân, để cho doanh nghiệp tiếp cận cũng là một vấn đề.
Bộ Xây dựng vừa trình Chính phủ dự án đẩy mạnh xử lý sử dụng tro xỉ thạch cao.
Từ các nhà máy nhiệt điện, hóa chất và phân bón để làm vật liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
Vậy thì mục tiêu của đề án được đề ra là gì thưa ông?
Bộ có bổ sung đề xuất cơ chế chính sách mới gì để khuyến khích các doanh nghiệp hay không?
Quyết định 1696 ra đời 2 năm vào đã có những cái kết quả.
Rất là to lớn, nhưng khi đưa vào thực tế nó cũng còn một số những vấn đề mà mình thấy.
Coi như là cần phải nhà nước, chính phủ cần phải kịp thời đánh giá, điều chỉnh, bổ sung và sửa đổi.
Để giải quyết, khắc phục những cái bất cập, để bổ sung mới những cái mà chúng ta cần phải làm.
Cho nên phải có một cái đề án, chính phủ giao cho Bộ Xây dựng xây dựng đề án.
Và đã dự thảo xong trình Thủ tướng Chính phủ để ban hành.
Tôi hy vọng với cái đề án này nhé, những cái bất cập sẽ được.
Quan tâm xử lý và những cái chỉ đạo cụ thể.
Ví dụ chỉ trong đề án này nói rõ rằng.
Coi như lĩnh vực sử dụng tro xỉ thạch cao cụ thể là cái gì.
Mục tiêu của từng lĩnh vực tiêu thụ bao nhiêu và mục tiêu chung là cái gì.
Rồi cái việc xây dựng coi như mở rộng cho đầy đủ các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật và cơ hướng dẫn kỹ thuật cho sản xuất vật liệu và cho sử dụng trong các công trình xây dựng.
Rồi các cơ chế chính sách thì mình đưa ra là nó phải cụ thể hơn.
Để coi như là các doanh nghiệp có thể tiếp cận.
Và chúng ta phải tạo cả hệ thống phải xuống tay vào thì mới giải quyết được vấn đề này.
Đây nó là thách thức rất lớn.
Theo ông thì những giải pháp nào được coi là hữu hiệu để có thể thực hiện được mục tiêu của đề án?
Và lộ trình thực hiện sẽ được xác định như thế nào thưa ông?
Từ các sản xuất công nghiệp ấy, sản xuất điện, phân bón hóa chất và các sản xuất.
Trong tương lai gần đây nó sẽ đột ra rất nhiều.
Ở đây không có cột vào một lĩnh vực cụ thể.
Nào không mà nó mang tính chất toàn diện.
Tức là khai thác toàn diện các lĩnh vực có thể sử dụng tro xỉ thải cao này.
Và tìm mọi cách để coi như tháo gỡ khó khăn đi.
Giải quyết những cái bất cập đi và hỗ trợ doanh nghiệp nhiều hơn nữa, mạnh hơn nữa.
Hỗ trợ về khoa học công nghệ, hỗ trợ về các chính sách về tài chính, hỗ trợ về công tác quản lý.
Xin cảm ơn.
Phó Vụ trưởng đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Phát triển sản xuất và tác hại đến môi trường là mâu thuẫn luôn tồn tại.
Chính phủ đã tỏ rõ quan điểm không để môi trường phải trả giá, không đánh đổi.
Chúng ta sẽ phải làm rất nhiều việc, dồn nhiều tâm huyết.
Và thậm chí có thể có lúc, có nơi phải chọn những bước đi chậm hơn nhưng vững vàng hơn.
Với quan điểm xuyên suốt này, hy vọng trong thời gian tới, nguồn phát thải cho xỉ từ các nhà máy điện.
Phân đạm, cơ sở công nghiệp sẽ được xử lý, khai thác triệt để, trở thành nguồn vật liệu quý cho sản xuất vật liệu xây dựng.
Thành công trong xử lý phát thải là một bước tiến quan trọng, góp phần đưa kinh tế Việt Nam đi tới mục tiêu phát triển bền vững.
Trở thành một nền kinh tế xanh.
Thưa quý vị và các bạn, một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề. Hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin kinh tế bổ ích và lý thú.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.